Trung bình một tuần qua, Hà Nội ghi nhận 1.700 ca nhiễm một ngày, gấp đôi so với tuần trước và số ca nặng đang tăng dần.
Tính đến 26 tháng 12, Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế ghi nhận 197 ca tử vong, đa số đều mắc bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Trước tình hình đó, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo tất cả cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập triển khai các giải pháp giảm tử vong cho bệnh nhân covid mười.
Cụ thể, mỗi cơ sở tiếp nhận điều trị covid mười chín phải sẵn sàng điều trị hai tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh covid mười chín chuyển mức độ bệnh.
Tất cả bệnh viện không được từ chối bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch, đảm bảo F được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám, chữa bệnh gần nhất.
Sau khi sức khỏe của bệnh nhân ổn định, bệnh viện khám, phân loại mức độ bệnh và đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở y tế chuẩn bị đầy đủ thuốc, hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ, bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh.
Người đến viện khám, chữa bệnh được sàng lọc kỹ, ưu tiên bảo vệ nhóm nguy cơ cao gồm người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác, liên hệ ngay với trạm y tế phường xã để được hướng dẫn và xét nghiệm miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc COVID-19.
Các chuyên gia đề nghị thành phố cần xử lý nghiêm người vi phạm quy định phòng chống dịch, đồng thời có giải pháp bảo vệ nhóm nguy cơ, người cao tuổi, có bệnh nền để kiểm soát số ca nặng, giảm tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 đề nghị đừng chuyển toàn bộ F vào bệnh viện để giảm áp lực quá tải.
Các trạm y tế lưu động phải có người thường trực 24 trên 24 để trả lời thắc mắc cho f điều trị tại nhà, có thể huy động thêm y tế tư nhân, tình nguyện viên, bác sĩ về hưu tham gia.
Y tế lưu động đảm bảo thiết bị cần thiết như FPO2, máy đo oxy, có quyền chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Tổ covid cộng đồng ở thôn, bản, xã phường, ban quản lý trung cư, tổ dân phố, giám sát F ở nhiều vấn đề khác như trấn an tâm lý, nhu cầu an nghỉ, sinh hoạt.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm khuẩn thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1, khuyến cáo nhóm người lớn tuổi, bệnh nền khi có cơ hội tiêm bổ sung và tiêm nhắc mũi thứ ba thì cần tiêm sớm.
Nhóm này đáp ứng miễn dịch kém hơn, tiêm xong hai mũi cơ bản vẫn có nguy cơ mắc và trở nặng.
Chính quyền cần triển khai quyết liệt chiến lược đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, thậm chí tổ chức tiêm vaccine lưu động cho nhóm dễ bị tổn thương, đảm bảo tất cả đều được vaccine bảo vệ. Theo báo cáo của Sở Y
Hà Nội, tính đến ngày 26 tháng 12, thành phố đã tiêm hơn 11 triệu mũi, trong đó kết quả tiêm cho người trên 18 tuổi mũi 1 đạt 98,3%, mũi 2 đạt 94,7%. Kết quả tiêm cho trẻ từ 12 đến 14 tuổi, số lượng mũi 1 đạt 98,1%, trẻ 15 đến 17 tuổi tiêm mũi 1 đạt.
99,2%. Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng cộng 39.409 ca nhiễm, trong đó số ca cộng đồng là 14.333 ca, còn lại là trong khu cách ly.
Liên tiếp trong hơn chục ngày qua, Hà Nội ghi nhận hàng nghìn ca mắc COVID-19 mỗi ngày, trong đó cao nhất lên tới gần 2.000 ca mắc một ngày.
Dự báo số ca mắc mới sẽ tiếp tục tăng lên trong những ngày cuối năm.
Trước đó, thành phố Hà Nội có thông báo về cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội tính đến ngày 24 tháng 12.
Theo đó, thành phố vẫn ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình về dịch COVID-19.
Tuy nhiên, có 8 quận được đánh giá ở cấp độ 3 màu cam, nguy cơ cao về dịch COVID-19, tăng thêm 6 quận so với lần đánh giá trước đó.
Thành phố chỉ còn duy nhất huyện Phúc Thọ ở cấp độ 1 màu xanh, 21 quận huyện còn lại ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình.
Các quận ở cấp độ 3 nguy cơ cao bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Cũng theo đánh giá, thành phố có 67 xã phường ở cấp độ 3, tăng 42, 116 xã phường ở cấp độ 2 và 396 xã phường ở cấp độ 1.
Sau khi có công bố cấp độ dịch trên địa bàn, các quận ở cấp độ 3 về dịch COVID-19 đã có văn bản điều chỉnh một số hoạt động trên địa bàn.
Cụ thể, các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ, Hoàng Mai thông báo siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính trong việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Tuyên truyền, nhắc nhở, kiểm tra, xử phạt theo quy định đối với các hành vi vi phạm, hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người chưa cần thiết.
Tăng cường họp trực tuyến và ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết công việc.
Các quận này cũng yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Trao đổi với báo chí, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, trước tình hình số ca mắc mới tăng nhanh.
Hà Nội sẽ kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp như có thể xem xét dừng, hạn chế các hoạt động tập trung đông người, các hoạt động lễ hội, tôn giáo.
Mặc dù số ca mắc của Hà Nội tăng cao trong những ngày gần đây, nhưng quan trọng nhất là Hà Nội vẫn chủ động kiểm soát dịch, bà Hà nói.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Dự kiến số ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày ở Hà Nội có thể còn tăng lên đến 2.000-3.000 trường hợp mỗi ngày trong dịp cuối năm.
Tuy nhiên vẫn trong dự báo và thành phố cũng đã có phương án đáp ứng.
Đề cập đến thực tế, ngày càng nhiều địa phương trên địa bàn thành phố chuyển sang cấp độ 3.
Giám đốc CDC Hà Nội cho biết sẽ khoanh gọn theo khu vực nguy cơ chứ không cách ly xã hội như trước đây.
Chiều ngày 26 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản số 23401 chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Theo đó, với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định mắc COVID-19 cần được phân loại đánh giá nguy cơ.
Chẩn đoán đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận điều trị kịp thời.
Người bệnh đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ, đặc biệt lưu ý hỏi về lịch sử tiêm chủng vaccine COVID-19.
Đối với người bệnh phải nhập viện, ghi nhận tại phiếu khám vào viện.
Các cơ sở khám chữa bệnh sắp xếp luồng di chuyển, khu vực khám, buồng bệnh ưu tiên để bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Mỗi cơ sở thu dung điều trị COVID-19 sẵn sàng 2 tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 chuyển cấp độ.
Việc tiếp nhận bệnh nhân nặng, nguy kịch yêu cầu tất cả các bệnh viện không được từ chối.
Đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám chữa bệnh gần nhất.
Sau khi ổn định, bệnh viện thực hiện khám phân loại mức độ bệnh, đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 cung ứng đầy đủ thuốc, vật liệu tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân.
Ra soát lại cơ sở hạ tầng, hệ thống oxy, bình bồn, chai, thiết bị phụ trợ.
Bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Trước đó ngày 16 tháng 12, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Bệnh viện trực thuộc trường đại học, y tế bộ ngành yêu cầu triển khai các biện pháp giảm nguy cơ tử vong người bệnh COVID-19.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Trong đó nhấn mạnh, hiện chưa ghi nhận biến chủng Omicron tại Việt Nam, tuy nhiên, nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Và cùng với các biến chủng đang lưu hành sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở người thuộc nhóm nguy cơ.
Như người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chủng chưa đầy đủ.
Quận Màu Cam, Ba Đình, Hà Nội đã ban hành các quy định siết lại phòng chống dịch, dừng tụ tập đông người, dừng bán hàng ăn uống tại chỗ.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình yêu cầu các đơn vị, tổ chức hạn chế họp, hội nghị đông người chưa cần thiết.
Tăng cường hình thức họp trực tuyến và ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết công việc, các phòng, ban, đơn vị thuộc quận tổ chức cho cán bộ.
Công chức, người lao động làm việc luân phiên 50% tại cơ quan, 50% làm việc tại nhà, trừ các lực lượng vũ trang, y tế và các lực lượng khác.
Theo quy định.
Đối với sự kiện, hội nghị phục vụ mục đích chính trị, kinh tế xã hội phải tổ chức trực tiếp thì giảm tối đa số lượng người tham dự.
Phòng họp thông thoáng và khử khuẩn trước khi tổ chức, hạn chế dùng điều hòa trung tâm, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, ngồi giãn cách.
Học sinh lớp 12 các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn quận tạm dừng đến trường.
Chuyển sang dạy học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới. Thì mình cũng là người dân, mình chủ trương mình theo cái quyết định của nhà nước, của chính phủ yêu cầu thì mình.
Người dân mình cũng chấp hành thôi. Tất nhiên bất tiện thì vẫn bất tiện rồi, nhưng mà nó là tình hình chung, bây giờ mình cũng phải chấp nhận. Vì là cuộc sống chung, bây giờ cố gắng sao cho hết dịch, cho nó giãn dịch ra thì lại trở lại cuộc sống bình thường thôi. Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Các hoạt động thể dục, thể thao trong nhà và ngoài trời hoạt động theo quy định ở mức hạn chế.
Đảm bảo giãn cách, chỉ tập trung dưới 20 người trong cùng một thời điểm.
Chủ trương của lãnh đạo mà cho bán hàng mang về thì thực ra cũng là tốt rồi, vừa hạn chế được cái dịch bệnh, trong khi đấy thì bà con vẫn được sinh sống và nhu cầu sinh hoạt của bà con không bị đứt đoạn, thực ra thế cũng tốt. Tôi nghĩ rằng là cũng cần thiết. Ảnh hưởng nhiều, ảnh hưởng nhiều, nhưng mà thực ra mà nói là nếu mà không cho mang về thì còn ảnh hưởng nữa. Đấy, đâm ra nếu mà đóng cửa hẳn thì chắc là bọn tôi chết luôn, vì chúng tôi không có lương, không có bảo hiểm xã hội, không có gì cả. Thế nhưng mà nếu còn cho mang về thì chắc là cầm cự. Các khách sạn hoạt động không quá 50% công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín
Trong vòng 6 tháng. Sau quận Ba Đình, dự kiến các quận của Hà Nội mới chuyển màu cam là Hoàn Kiếm.
Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ sẽ tiếp tục có văn bản chỉ đạo phòng chống dịch.
Hạn chế tụ tập đông người, chỉ cho bán hàng ăn uống mang về.
Trước đó, các quận Đống Đa, Hai Bà Trưng đã có văn bản siết công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Sau khi nâng từ cấp độ 2 màu vàng lên cấp độ 3 màu cam.
Theo công bố cấp độ dịch, Hà Nội đã có 8 quận trung tâm ở cấp độ 3, màu cam, vùng nguy cơ cao.
Bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.